Hướng tới mục tiêu lan tỏa hơn nữa trong cộng đồng tình yêu với âm nhạc đỉnh cao.
Và tình yêu thương đối với những số phận kém may mắn trong xã hội.
Vừa qua, tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình hòa nhạc mang tên Thu yêu thương.
Thu yêu thương được phối hợp tổ chức bởi Trung tâm âm nhạc Maysbat và chương trình Khăn ấm cho em.
Khăn ấm cho em là chương trình thường niên được thực hiện từ năm 2000.
Nhằm tạo điều kiện cho các học sinh piano được trình diễn với những người yêu nhạc cổ điển.
Đồng thời gây quỹ từ thiện nhằm mang tới cho trẻ em khó khăn ở vùng sâu vùng xa.
Những món quà hữu ích trước mỗi mùa đông giá lạnh.
Buổi hòa nhạc Thu Yêu Thương năm nay có sự tham gia của 11 nghệ sĩ, giảng viên của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Với mong muốn chung tay chia sẻ khó khăn với trẻ em vùng cao.
Nên toàn bộ số tiền thu được từ việc bán vé sẽ được ekip thực hiện gây quỹ.
Xây trường cho trẻ em mầm non tại xã Triềng Xung, tỉnh Sơn La.
Đến với chương trình, khán giả đã được hòa mình trong không gian đượm chất cổ điển với những bản nhạc giao.
Tiếng thế giới, đồng thời họ còn trực tiếp được chia sẻ, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.